Trộm số tài sản trên tại địa bàn thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang. Hiện vụ việc đã được Công an thành phố Cần Thơ chuyển cho Công an thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang điều tra xử lý theo thẩm quyền. Thưa quý vị và các bạn, đến thời điểm hiện tại trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã có 2 điểm bùng phát dịch cúm AH5N1 trên đàn gia cầm ở các huyện Thạch Hà, Can Lộc.
Mặc dù cơ quan chức năng và chính quyền địa phương đã nỗ lực khống chế, nhưng nguy cơ lây lan vẫn tiềm ẩn rất cao.
Bởi đây đang là thời điểm người chăn nuôi lùa vịt chạy đồng và tập trung tái đàn thu mua giống trên thị trường.
Trước diễn biến dịch cúm AH5N1 bùng phát, các địa phương trong tỉnh Hà Tĩnh đã triển khai quyết liệt công tác phòng chống dịch.
Như bao vây ổ dịch, tổ chức tiêm phòng vaccine cúm AH5N1 trong vùng dịch và vùng lân cận.
Thành lập chốt bảo vệ túc trực 24 trên 24 giờ để tránh việc vận chuyển gia cầm từ nơi khác đến hoặc từ vùng dịch ra ngoài.
Với phương châm phòng là chính, chính quyền địa phương đã tăng cường tuyên truyền, nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Ý thức tự giác của người dân, không để tình trạng giấu dịch, ném gia cầm bị dịch xuống sông hồ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa trình Thủ tướng Chính phủ dự thảo về mức trần học phí mới các cơ sở đào tạo.
Thuộc hệ thống giáo dục quốc dân giai đoạn từ năm 2015-2016 đến năm 2020.
Theo đó, mức trần học phí trình độ đào tạo đại học tại trường công lập đại trà không tự chủ về tài chính.
Vẫn tính theo bao nhóm ngành nghề đào tạo như quy định trước đây, gồm khoa học xã hội, kinh tế, luật, nông, lâm thủy sản.
Khoa học tự nhiên, kỹ thuật.
Công nghệ, thể dục thể thao, nghệ thuật, khách sạn, du lịch, y dược.
Mức tăng học phí giai đoạn mới của tất cả các nhóm ngành nghề đều ở mức 10% một năm.
tính từ mức trần học phí năm học hai nghìn mười bốn hai nghìn mười năm
Cụ thể, học phí trình độ đại học tại trường công lập năm học 2015-2016 sẽ dao động từ 605.000 đồng.
Đến 880.000 đồng một tháng, tùy nhóm ngành nghề.
Với mỗi năm học kéo dài 10 tháng, mỗi sinh viên sẽ đóng từ 6 đến 8,8 triệu đồng một năm.
Bản tin 120 giây lúc 15 giờ hôm nay xin được tạm dừng tại đây.